Nam sinh một trường chuyên ở Hà Nội nhảy lầu tự tử đang khiến dư luận bàng hoàng trong 2 ngày qua.
Vào ngày hôm nay, Công an quận Hà Đông, thành phố Hà Nội cho biết đơn vị đang truy tìm.
Người tung lên mạng xã hội đoạn clip và bức thư tuyệt mệnh của nam sinh 16 tuổi.
Trú tại trung cư Văn Phú Victoria, phường Phú La, rơi từ tầng cao xuống đất tử vong.
Trước đó vào khoảng 3 giờ 30 phút sáng ngày 1 tháng 4, Công an phường Phú La, quận Hà Đông đã nhận được thông tin.
Tại sảnh tòa trung cư Văn Phú Victoria có một thi thể nam sinh rơi từ tầng cao xuống đất.
Cho nên đã có mặt phối hợp cùng các đơn vị nghiệp vụ để điều tra làm rõ vụ việc.
Trước khi xảy ra vụ việc thì nam sinh này có để lại bức thư tuyệt mệnh cho cha mẹ.
Điều đáng lên án là trong tối ngày 1 tháng 4 và rạng sáng ngày hôm nay, trên mạng xã hội đã xuất hiện.
Đoạn clip ghi lại khoảnh khắc nam sinh trèo qua lan can ban công cùng nội dung bức thư tuyệt mệnh của nạn nhân.
Hành vi phát tán clip không chỉ tác động tiêu cực đến gia đình của nạn nhân.
Mà còn vi phạm quy định của pháp luật về đời sống riêng tư, bí mật cá nhân, bí mật gia đình.